Tiến thoái lưỡng nan trong việc hợp tác với lực lượng Taliban để chống nhóm nhánh của IS tại Afghanistan.
Lo ngại về các chính sách hà khắc của chính quyền do Taliban lãnh đạo.
Nhất là với phụ nữ và trẻ em gái, đã khiến nhiều quốc gia, tổ chức quốc tế cắt giảm viện trợ cho Afghanistan.
Giới quan sát cho rằng các nhóm khủng bố cực đoan thường lợi dụng những kẽ hở trong khâu giám sát.
Tình báo để bất ngờ tấn công và gieo rắc sự hoài nghi, thù hận giữa các nước.
Chủ nghĩa khủng bố lan truyền xuyên biên giới trong khi bất đồng tạo ra rào cản giữa các nước.
Bởi vậy, chìa khóa để giải quyết thách thức này là gác lại bất đồng, phát huy tinh thần hợp tác quốc tế và sức mạnh đa phương.
Những thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong các video tiếp theo.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.